Trọng. Tuy vậy, trong suốt 4.000 năm lịch sử, dân ta đã phải đối chọi với những thế lực ngoại xâm hùng mạnh.
Từ đó mà trong dân gian đã xuất hiện nhiều môn võ cổ truyền mang những phong cách khác nhau.
Chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị và các bạn một vài môn võ cổ truyền độc đáo.
Để phần nào thấy được sự đa dạng trong võ học cổ truyền của dân tộc. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nền võ học Việt Nam đã có mặt từ những biến cố đầu tiên của lịch sử dân tộc.
Đó là việc bảo vệ dân làng khỏi thú dữ, bảo vệ đất nước khỏi thế lực ngoại xâm.
Nền võ học Việt Nam được khởi dựng trong gian nguy, hoàn thiện qua thử thách.
Võ thuật cổ truyền trở thành một phần của lịch sử, một chứng nhân cho tinh thần quả cảm, sáng tạo của dân tộc ta.
Võ cổ truyền Việt Nam dùng để chỉ những hệ phái.
nền võ học việt nam được khởi dựng trong gian nguy hoàn thiện qua thử thách
Lịch sử của dân tộc, được người Việt sáng tạo, bồi đắp qua nhiều thế hệ, hình thành.
Nên những đòn, thế, bài quyền, bài binh, kỹ thuật chiến đấu đặc thù.
Theo các võ sư thì các hệ phái võ thuật cổ truyền ở nước ta được xếp vào các nhóm chính.
Như nhóm Bắc Hà ở miền Bắc, nhóm Bình Định ở miền Trung, nhóm Nam Bộ miền Nam và ngoài.
Ra còn có thể kể đến các võ phái Việt Nam phát triển ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Bao gồm những môn phái là thành viên của Liên đoàn Võ thuật Cổ truyền Việt Nam.
Nhắc đến võ cổ truyền Việt Nam, không thể không nhắc đến võ thuật Bình Định.
Bình Định đất thơ, đất tuồng, đất võ.
Từ trong thế núi hình sông.
Dường như trời đất đã dành cho Bình Định một dấu ấn riêng, nên sắp đặt thiên nhiên vô cùng ngoạn mục.
Núi cao, sông sâu, thác gành, biển cả. Tất cả tạo nên một bức tranh sơn thủy tuyệt vời.
Những người yêu võ thuật về đây thăm các di tích lịch sử văn hóa.
Các làng võ nổi tiếng để cảm nhận tình yêu và sức hấp dẫn.
Bình Định được coi là mảnh đất có thiên nhiên khắc nghiệt, địa hình hiểm trở.
Chính vì thế, con người sinh sống nơi đây buộc phải có sức khỏe, lòng dũng cảm.
Tinh thần kiên trì, chịu được cực khổ để vượt qua được những khắc nghiệt của thiên nhiên.